Đối tượng Trần Văn Ung, trú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, vừa bị cơ quan công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố để điều tra về hành vi giết người.
Đáng nói, nạn nhân trong vụ án này lại chính là vợ của đối tượng Ung.
Trước đó vào ngày 30 tháng 7, nhận được tin đối tượng Trần Văn Ung đang đánh vợ, công an xã Long Hưng A, huyện Lấp Vò.
Đã đến và phá cửa vào nhà không chế Ung đưa về trụ sở công an xã, đồng thời đưa vợ của Ung đi cấp cứu.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong.
Qua làm việc, Ung khai nhận do nghi ngờ vợ ngoại tình muốn hại mình nên đã dùng khúc gỗ đánh vợ.
Được biết, đối tượng Ung có tiền sử bệnh tâm thần, mới điều trị và ra viện năm 2000.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà một nhóm thanh thiếu niên trú ở huyện Hòa Vang và quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã tìm một số thanh niên ở quận Cẩm Lệ để hỗn chiến, gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Cẩm Lệ cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Lưu Hoàng Quốc và Lê Việt Trung đã tập trung thành hai nhóm với 17 đối tượng.
Chuẩn bị nhiều hung khí đến quận Cẩm Lệ để giải quyết mâu thuẫn với nhóm thanh niên ở huyện Hòa Vang.
Cả hai nhóm đã xông vào hỗn chiến, đuổi đánh nhau, khiến ba người bị thương tích nặng.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đang làm rõ vai trò của các đối tượng có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng công an tỉnh và công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện hàng chục đối tượng.
Sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở kinh doanh karaoke ở huyện Châu Thành.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong hai phòng của cơ sở kinh doanh karaoke có 19 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện và thu giữ một gói ni lông chứa ma túy và bốn viên nén màu hồng.
Một đĩa chứa ma túy tổng hợp cùng nhiều dụng cụ.
Dùng để sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành kiểm tra nhanh, có 17 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, hôm qua Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên Phủ và 8 bị cáo khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất liên quan đến dự án nâng cấp, cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm và là một trong những vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Điện Biên theo dõi.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Các bị cáo đều là lãnh đạo và là cán bộ công chức của thành phố Điện Biên Phủ.
Gồm Nguyễn Tuấn Anh, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, Trần Thị Vân và Nguyễn Thị Khương là giám đốc và là nhân viên Trung tâm Quản lý đất đai.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh là lãnh đạo và là nhân viên phòng tài chính kế hoạch.
Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh là lãnh đạo và cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền gần 7 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa gây thiệt hại nhà nước số tiền 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường cũng là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa sơ thẩm dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 8.
Năm đối tượng bị tạm giữ về hành vi đánh bạc khi lực lượng công an ập vào triệt xóa tụ điểm đá gà quy mô lớn.
Tại bãi đất trống thuộc tổ 3 khu phố 2, phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hơn 80 triệu đồng cùng các tăng vật có liên quan.
Theo điều tra, nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền với quy mô lớn.
Do đối tượng Trương Vương Tuấn trú tại tỉnh Bình Dương đứng ra tổ chức.
Để không bị lực lượng chức năng phát hiện, Tuấn thường xuyên thay đổi địa điểm tổ chức đánh bạc.
Trên địa bàn các phường Tân Định, Thới Hòa, Hòa Lợi thuộc thị xã Bến Cát.
Được biết, tại mỗi điểm thường có từ 20 đến 50 đối tượng tụ tập để tham gia chơi đá gà.
Mỗi trận đá gà có số tiền cược giao động từ 30 đến 300 triệu đồng.
Hàng ngày Tuấn cùng đồng bọn lôi kéo các con bạc từ các địa phương như thành phố Thủ Dầu Một.
huyện Dầu Tiếng, huyện Phú Giáo, thành phố Tân Uyên và thành phố Hồ Chí Minh.
Đến để đá gà và thu tiền sâu là 5%.
Cứ đến mùa hè tại nhiều địa phương.
Lại rộ lên phong trào chơi thả diều.
Đây là một trò chơi dân gian, tuy nhiên thì không phù hợp trong khu dân cư.
Vì ẩn chứa nhiều hiểm họa về mất an toàn giao thông và mất an toàn lưới điện.
Mới đây, trên mạng xã hội xôn xao bởi bài đăng của một chủ tài khoản Facebook.
Về sự việc khi đang di chuyển trên đường.
Anh bị một chiếc diều liệng xuống đường cứa vào đầu xe ô tô.
Được biết, loại dây diều này là dây amiang chịu nhiệt.
Dài hơn nhiều so với dây cước thông thường.
Điều khiến nhiều người lo lắng là nếu loại dây này cứa vào người đi đường.
Sẽ nguy hiểm đến mức như thế nào. Tôi thấy việc thả diều ở quanh cái khu vực mà di chuyển giao thông hoặc là một số các quốc lộ lớn thì đó là điều khá là nguy hiểm đối với những người tham gia giao thông khi mà tôi đang di.
Đây không phải là trường hợp duy nhất gặp tai nạn với diều.
Tháng 10 năm 2022, một người đàn ông bị diều cứa vào cổ.
Khi đang điều khiển xe máy qua cầu Thủ Thiêm 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Dẫn đến bị thương vùng cổ và gãy ba ngón tay sau khi ngã ra đường.
Tháng 3 năm 2021, một người phụ nữ trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị dây diều cứa vào cổ khi đang điều khiển xe máy.
Và chạy theo con diều thì có thể là không chú ý đến các phương tiện ô tô, xe máy trên đường và có thể là va chạm dẫn đến tai nạn giao thông.
Đó là cái nguy cơ mà thông thường nhất chúng ta có thể nhìn thấy.
Đặc biệt là cái trường hợp mà diều đứt dây.
Thì nếu cái dây đó nó là những cái dây cước có độ bền cao, khá là chắc chắn.
Thì nó có thể cứa vào những người đi đường khác hoặc các phương tiện trên đường.
Cũng có thể xảy ra tai nạn gây thương tích, thậm chí là tử vong.
Không chỉ tập trung tại nhiều cánh đồng, người dân còn tụ tập thả diều ngay trong khu dân cư.
Điều đáng nói ở đây là những địa điểm này.
Đều nằm trong hành lang an toàn lưới điện, trạm biến áp.
Nên khi xảy ra tình trạng diều rơi vướng vào đường dây điện.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn như cháy nổ, chập điện.
Thực sự để quản lý được việc đó rất là khó.
Có thể đuổi ở chỗ này thì người ta lại chạy sang chỗ khác.
Chỉ khi nào mà chính quyền địa phương chẳng hạn có cái thông báo bằng.
Ví dụ như một loại loa phường hoặc thông báo của cụm dân cư.
Đến các hộ gia đình là nhắc con em không thả diều.
Những trục giao thông, không thả diều gần đường dây điện cao thế.
Thì may ra mới có thể giúp phần nào hạn chế được vấn đề.
Vui chơi lành mạnh nhưng cần giữ an toàn.
Người dân cần tự có ý thức thả diều tại nơi phù hợp, ít người qua lại.
Không nên tự thả diều khổ lớn, tránh gây mất an toàn giao thông.
Và chập điện cháy nổ.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 8 thì công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang lấy lời khai và truy xét những người liên quan đến việc.
Một người đàn ông bị một nhóm dùng hung khí đánh tới tấp trên đường Lê Thị Bạch Cát.
Theo clip ghi lại, tối ngày 30 tháng 7, người đàn ông 39 tuổi.
Bị nhóm hơn 5 người vây quanh, dùng tay, chân và hung khí đánh tới tấp.
Khi nạn nhân ngã ra đường, nhóm người này tiếp tục dùng chân đạp.
Vào vùng lưng và đầu.
Thời điểm xảy ra vụ việc, có nhiều người đứng gần đó chứng kiến.
Nhưng không ai dám can ngăn.
Nạn nhân sau đó vào viện để cấp cứu.
sau khi vụ việc xảy ra công an quận mười một đã vào cuộc điều tra
công an quận mười một đã vào cuộc điều tra truy xét những người liên quan
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Theo nạn nhân, những người đánh nạn nhân đều là những người nạn nhân quen biết.
Ngày 2 tháng 8, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối tượng có hành vi về giết người.
Đối tượng bị khởi tố là Trần Văn Ung, sinh năm 1990.
Ngụ xã Long Hưng A, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 30 tháng 7, nhận được tin đối tượng Ung.
Đang đánh vợ, sinh năm 1971.
Nên công an xã Long Hưng A, huyện Lấp Vò đến nhà của Ung thì thấy khóa cửa.
Bên trong nhà đối tượng Ung đang cầm thanh gỗ đứng bên cạnh vợ.
Đang nằm bất động, máu chảy nhiều vào vùng đầu và mặt.
Công an xã đã phá cửa vào nhà và khống chế Ung đưa về trụ sở.
Công an xã làm việc, đồng thời người nhà đưa vợ của Ung đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Qua làm việc, đối tượng Ung khai nhận do nghi ngờ vợ ngoại tình muốn hại mình.
Nên Ung đã sử dụng khúc gỗ đánh vợ.
Được biết đối tượng Ung có tiền sử bệnh tâm thần mới điều trị và ra viện năm 2000.
Ngày 2 tháng 8, Công an của quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Liêu Thanh Nhàn, 42 tuổi.
Và Phạm Thị Mồng, 51 tuổi, cùng ngụ ở quận 12 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người phạm tội mà có.
Trước đó, Công an quận 11 nhận được thông tin từ người dân về việc có một số người.
Tháo trộn các trụ nước chữa cháy.
Đội cảnh sát hình sự công an quận 11 lên kế hoạch theo dõi, truy xét.
Qua đó xác định được Nhàn là nghi phạm.
Ngày 27 tháng 7, Nhàn lấy trộm một trụ chữa cháy trên địa bàn quận 3.
Và chở bằng xe máy về tiệm của bà Mồng tiêu thụ.
Trinh sát hình sự đã đón Lõng ở cầu Tham Lương rồi mời Nhàn về làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhàn khai nhận thường hay đi gom ve chai.
Mang đến các trụ chữa cháy giả vờ thu gọn.
Nhưng thực chất là dùng dụng cụ mở lấy trụ chữa cháy mang đi bán ve chai. Công an xác định nhà.
Năm vụ trộm trụ chữa cháy trên địa bàn quận 11, quận 3.
Rồi bán cho bà Mồng với giá 500.000 một trụ.
Để xử lý dứt điểm những phương tiện xe tự chế, xe cũ nát cần tập trung.
Tuyên truyền việc nâng cao nhận thức, ý thức của người dân.
Chủ phương tiện để từ đó là tự giác chấp hành việc là tháo dỡ.
Và cam kết không sử dụng, lưu hành phương tiện này.
Những trường hợp cố tình vi phạm cần kiên quyết tịch thu phương tiện.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Xe cũ thì nhiều khi là họ chạy lạng lách rất là sợ.
Rồi họ gây tai nạn thì họ cũng không có thèm để ý người bị nạn như thế nào.
Mà họ bỏ chạy luôn.
Người ta chở hàng quá tải này nọ, đâm ra là rất là dễ gây tai nạn.
Giống như người ta liều mạng để mà chở hàng này nọ đó.
Đâm ra mình rất sợ, nhất là mình khi mình chở mấy bé đi học đó.
Cái lỗi ban đầu của anh Thành á là anh Thành điều khiển xe.
Là không có gương chiếu hậu bên trái.
Sau khi dừng xe kiểm tra nó phát hiện là xe không có đèn tín hiệu nè.
Không có còi, không có đèn chiếu sáng.
Ở đây có hộp đèn thôi nhưng mà không có gắn đèn.
Rồi ở đây phát hiện là kiểm tra là anh không có giấy phép lái xe.
Không giấy đăng ký xe, không có căn cước công dân.
Nói tất cả lỗi trên thì em tạm giữ lại phương tiện của anh.
Khi nào anh xuất trình đầy đủ giấy tờ em lên cơ quan giải quyết sau.
Nha. Trước mắt là anh tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với tất cả loại đó.
Tình trạng xe cũ tự chế, mù mờ thiếu các yếu tố kỹ thuật an toàn như trên diễn ra khá phổ biến.
Đáng nói là giá trị các xe này rất thấp nên người điều khiển vẫn sẵn sàng bỏ của chạy lấy người.
Khi gây ra tai nạn với những phương tiện khác.
Thế nhưng khi bị xử lý thì hàng loạt các lý do khó khăn vì miếng cơm manh áo.
Chở thuê cho chủ liên tục được đưa ra.
Sau các đợt ra quân xử lý của cảnh sát giao thông và các cơ quan chức năng.
Số lượng xe tự chế, xe cũ nát tuy đã giảm nhưng hiện vẫn còn hoạt động lén lút.
Để xử lý dứt điểm những phương tiện xe tự chế, xe cũ nát trên.
Thời gian tới, các ban ngành lực lượng chức năng cần tập trung chỉ đạo các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tiếp tục tuyên truyền nâng cao nhận thức, ý thức của người dân, chủ phương tiện.
Để từ đó tự giác chấp hành việc tháo dỡ và cam kết không sử dụng lưu hành loại phương tiện này. Thì trong trọng tâm của 6 tháng cuối năm thì.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục sẽ có cái chỉ đạo đối với cái hệ lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố tăng cường hơn nữa cái công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý đối với các cái phương tiện mà không đảm bảo an toàn kỹ thuật, gọi tắt là xe mù hay thường gọi là xe mù, xe mờ, để góp phần kéo giảm cái tai nạn giao thông cũng như là phòng chống ùn tắc giao thông trên thành phố. Và đối với các cái cơ sở mà sản xuất các cái xe thô sơ, xe ba bốn bánh mà không có đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Thì chúng tôi cũng đã rà soát, thống kê, đưa vào công tác nghiệp vụ cơ bản.
Mà có đầy đủ các cái cơ sở và chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền vận động.
Để các cái cơ sở này không có sản xuất đối với các cái xe tự chế để mà lưu thông trên địa bàn thành phố.
Theo các chuyên gia, chế tài xứ phạt tiền đối với những hành vi vi phạm nêu trên vẫn còn khá nhẹ.
Chưa tương xứng với thiệt hại thực tế mà những hành vi vi phạm này có thể gây ra.
Thực tế hiện nay còn tồn tại một bộ phận không nhỏ người dân vẫn cố tình vi phạm luật.
Chấp nhận bị cơ quan chức năng xử phạt để tiết kiệm chi phí và thời gian vận chuyển đồ.
Để hạn chế xóa bỏ xe tự chế, xe cổ nát lưu thông ngoài đường.
Lực lượng chức năng cần tăng cường tuần tra kiểm soát, xứ phạt nghiêm cả chủ xe lẫn người điều khiển.
Thậm chí phải có những biện pháp mạnh tay hơn nữa để có thể truy cứu trách nhiệm hình sự nếu gây tai nạn hoặc tái phạm nhiều lần. Đồng thời kiên quyết tịch thu, tiêu hủy công khai.
Để tạo hiệu ứng răng đe với những người cố tình sử dụng xe tự chế cũ nát để tham gia giao thông.
Mặc dù xe tự chế, xe cũ nát là phương tiện kiếm sống của không ít người lao động tự do ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng với những nguy hiểm hiện hữu đối với người tham gia giao thông.
Đã đến lúc cần có những chế tài xử lý mạnh tay mới có thể giải quyết dứt điểm tình trạng này.
Mang lại sự an toàn yên tâm cho mọi người dân khi tham gia giao thông.